Trường Sơn chỉ đạo trực tiếp lực lượng công an xã và dân quân xã nhà thì tiến hành là tiếp cận đám cháy để dập tắt. Vâng, xin cảm ơn anh rất nhiều. Thưa quý vị và các bạn, ở chính cái địa điểm này thì năm ngoái thì cũng đã xảy ra một cái vụ cháy tương tự.
Chứng tỏ rằng nguy cơ cháy ở khu vực này là rất lớn.
Và để mà tiếp cận hiện trường chữa cháy thì lực lượng, một trong những lực lượng chủ công đó là lực lượng công an.
Và ngay bây giờ thì chúng tôi sẽ có cuộc phỏng vấn với cả ông Trần Hải Trung là trưởng của công an huyện Đức Thọ.
Thưa đồng chí là đồng chí có thể cho biết là lực lượng của chúng ta đã phải chống lại cái đám cháy này trong đêm qua như thế nào?
Sau khi nhận được báo cháy của Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện thì lực lượng công an huyện Đức Thọ đã huy động toàn bộ.
100% cán bộ chiến sĩ cùng với 30 đồng chí phòng cảnh sát cơ động đang hỗ trợ tập luyện để diễn tập phương án A2.
Trại Đức Thọ là huy động cán bộ chiến sĩ tiếp cận ngay địa bàn.
Thì là với quân số là 120 đồng chí là từ 5 giờ chiều ngày hôm qua đã có mặt tại hiện trường đây.
Thì phối hợp cùng với.
Dân quân tự vệ của các xã xung quanh cùng với bộ đội địa phương và quân khu 4 tham gia để dập lửa.
Thì đến sáng nay thì ngọn lửa cơ bản đã được khống chế.
Nhưng mà sau đó đến nay thì ngọn lửa để bắt đầu lại bùng phát.
Vì thế chúng tôi tiếp tục huy động toàn bộ lực lượng 120 cán bộ chiến sĩ cùng với cán bộ nhân dân ở đây để tham gia dập những cái đám cháy mới bùng phát.
Thưa ông là ngoài cái việc dập đám cháy chúng ta cũng phải.
Đảm bảo an toàn cho những người tham gia chữa cháy.
Vậy thì cái việc này được quán triệt như thế nào?
Bên cạnh cái việc mà dập đám cháy thì chúng tôi cũng phối hợp với chính quyền địa phương.
Sơ tán những cái hộ dân gần ở dưới chân núi.
Ở dưới này để rồi là đảm bảo cái an toàn về tài sản, về con người cho hộ dân đây.
Và cũng đã vận động những hộ dân xung quanh là di dời.
Là đi ra khỏi.
Còn đối với cán bộ chiến sĩ thì ngoài cái việc trực tiếp tham gia chữa cháy.
Thì chúng tôi cũng đã thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ.
Là ra đi thì quán triệt cho anh em phải sử dụng các cái công cụ hỗ trợ.
Dụng cụ để mà mang đi để dập cháy.
Thì chuẩn bị đầy đủ là nước uống, lương thực, thực phẩm để rồi tổ chức anh em đảm bảo.
Vâng, xin cảm ơn ông.
Thưa quý vị và các bạn, vào thời điểm này thì cũng đã là gần 12 giờ trưa.
Tuy nhiên quý vị và các bạn có thể quan sát được là rất nhiều lực lượng chức năng.
Vẫn đang ở trên các sườn núi khá là chênh vênh kia.
Để làm cái công tác tạo ra những đường băng ngăn lửa cháy lan.
Và theo một thông tin.
Tin mới nhất chúng tôi vừa mới nhận được thì Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ.
Cũng đang trực tiếp đến cái địa điểm này thị sát và có những chỉ đạo.
Còn về thực tế của diễn biến cháy ở đây thì nguy cơ cháy có thể tái phát bất kỳ lúc nào.
Vì thế tất cả các lực lượng chức năng ở đây đều đang rất là tập trung.
Ứng phó và làm công tác phòng chống cháy lan.
Chúng tôi sẽ còn tiếp tục cập nhật đến quý vị thông tin về diễn biến cháy rừng ở miền Trung.
Trong những bản tin tiếp theo.
Vâng, xin cảm ơn những thông tin mà phóng viên Lê Hoàng vừa cung cấp tới quý khán giả.
Như vậy là sau những nỗ lực của hàng nghìn người bao gồm nhiều lực lượng và cả người dân trong suốt 3 ngày qua.
Tuy nhiên vẫn còn một số nơi khác tại miền Trung thì lửa vẫn chưa được dập tắt.
Do khu vực cháy vẫn chưa có mưa và trời nắng nóng cùng với gió phơn thổi mạnh.
Đám cháy rừng thông ở huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh vừa được dập tắt thì vào tối ngày 30 tháng 6.
Một đám cháy khác ở khu vực xã Sơn Tân, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Khu vực giáp danh với tỉnh Nghệ An đã bùng phát.
Trong khi tham gia trực tiếp nước cho các lực lượng chữa cháy rừng trên địa bàn huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Một phụ nữ tại địa phương không may đã thiệt mạng do bị lửa thiêu.
Nạn nhân sinh năm 1964, gặp nạn tại khu vực rừng giáp danh giữa xã Nam Kim, huyện Nam Đàn.
Và xã Sơn Tân, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Còn đám cháy rừng thông thuộc khu vực Đá Nhảy, xã Thanh Trạch, huyện Bố Trạch cho đến tối ngày 30 tháng 6 vẫn chưa thể dập tắt.
Đám cháy bắt đầu từ trưa ngày 30 tháng 6, thế nhưng do xảy ra trên đồi cao cho nên việc đưa đường ống nước chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Các lực lượng chỉ có thể nhanh chóng tạo đường băng cản lửa, ngăn vụ cháy lan rộng.
Như vậy là trong 5 ngày nắng nóng cao điểm từ ngày 26 đến 30 tháng 6.
Trên địa bàn các tỉnh miền Trung như Thừa Thiên Huế, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình đã có hàng trăm điểm bùng phát cháy rừng.
Trong đó có 16 vụ cháy gây thiệt hại khoảng trên 100 hectare rừng.
Hiện nay đám cháy trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh cơ bản đã được khống chế.
Thế nhưng vẫn còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy lan và cháy trở lại.
Thưa quý vị các bạn, theo dự báo bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 thì nắng nóng ở miền Trung sẽ giảm dần.
Diện nóng sẽ thu hẹp xảy ra chủ yếu ở vùng núi Nghệ An, Hà Tĩnh và khu vực Quảng Bình đến Bình Thuận.
Thời tiết khả quan hơn sẽ giúp làm giảm nguy cơ cháy rừng bùng phát trở lại ở Nghệ An, Hà Tĩnh.
Bắt đầu từ đêm ngày 2 tháng 7 thì khu vực Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế sẽ chuyển mưa trên diện rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang vừa cho biết.
Thực hiện lệnh tạm giam đối với Danh Chanh chú huyện Châu Thành và Tôn Nguyễn Đệ chú huyện Giồng Riềng.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra vào chiều ngày 20 tháng 10 năm 2018.
Do có mâu thuẫn từ trước với nhóm của Cao Văn Chiến ở ấp Tân Hưng, xã Dục Tượng.
Nên khi có hơi men trong người, Đệ đã rủ Tranh đến nhà tìm Chiến để gây gổ.
Không có Chiến ở nhà nên Đệ đã hủy hoại chiếc xe máy của Chiến rồi bỏ đi.
Lúc này anh Danh Gia và Danh Thành gần đó nghe tin nên đã cầm dao đến nhà của Chiến.
Lúc sau Tranh và Đệ quay xe lại thì thấy Danh Gia đang ngồi bên đường.
Tranh bước xuống bất ngờ lấy dao chém vào người làm Danh Gia bị thương tật 25.
Lúc này anh Danh Thành thấy Gia chém nên đã cầm cây chạy đến giải vây.
Cũng đã bị Tranh chém nhiều nhát gây thương tật 24.
Sau khi gây án, Đệ và Tranh bỏ trốn khỏi địa phương đã bị cơ quan công an ra quyết định truy nã.
Cho đến cuối tháng 6 năm 2019, cả hai đến cơ quan công an đầu thú.
Liên quan đến vụ một đối tượng đã dùng búa đập vỡ tủ kính để trộm cửa hàng vàng.
Tại cửa hàng trên đường Lý Tự Trọng, thành phố Buôn Ma Thuột vào tối ngày 29 tháng 6.
Đã bắt giữ được đối tượng khi đang bán sợi dây chuyền vừa bán được.
Đối tượng bị bắt giữ là Lê Thiệp Phước sinh năm 1987.
Trú tại thôn 1 xã E Tu, thành phố Buôn Ma Thuột bị bắt giữ vào trưa nay.
Tại thị trấn Airport, huyện Cư Mờ Ga khi đang bán sợi dây chuyền vừa trộm được.
Và đây là đối tượng đã có hai tiền án về tội cướp và trộm tài sản.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột cũng đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Cơ quan An ninh điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Quốc Phong, sinh năm 1958.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Trà Cổ, xã Bình Minh, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Còn về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Phòng Cảnh sát quản lý trại giam Công an tp Hồ Chí Minh.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Vũ Thùy Trang.
Sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại 29/06 Nơ Trang Long, phường 7, quận Bình Thạnh, tp Hồ Chí Minh.
Và đối tượng Nguyễn Phi Hùng, sinh năm 2002.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Phước Thiện, xã Phước Sơn, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Bị công an quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh ra quyết định truy nã về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.